Vào khoảng hơn 12 giờ chiều ngày hôm nay, tại thành phố Đà Nẵng đã xảy ra vụ cháy rừng thuộc phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu.
Do vụ cháy xảy ra tại khu vực đồi dốc hiểm trở nên các lực lượng gặp nhiều khó khăn trong công tác chữa cháy.
Ngay sau khi phát hiện vụ cháy, chính quyền địa phương đã huy động các lực lượng phòng cháy chữa cháy, dân quân, quân đội, kiểm lâm cùng tham gia chữa cháy.
Đến 15 giờ cùng ngày, vụ cháy cơ bản được khống chế, không để cháy lan ra khu vực nhà dân lân cận.
Ghi nhận tại hiện trường, do vụ cháy xuất phát tại khu vực giữa sườn đồi dốc cao, lan rộng ra khu vực rừng già nên các lực lượng gặp nhiều khó khăn trong công tác chữa cháy. Hiện nay là lực lượng chúng tôi đã huy động tất cả các lực lượng là có quân đội hỗ trợ, nhưng mà cái việc mà tiếp cận với các cái đám cháy còn lại là rất khó khăn do cái địa hình đồi dốc cũng như là cái rừng là bao nhiêu năm nay là lâu năm người ta không phát dọn, do đó cái việc mà đi tiếp cận đến đám cháy là rất là khó và cái độ dốc cũng rất là lớn. Cái hai là thời tiết nắng nóng thì cái lực lượng cũng có những cái sức khỏe chịu đựng cũng có hạn.
Vụ cháy gây thiệt hại hơn 2 hectare rừng tự nhiên, nguyên nhân vụ cháy đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.